Và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay ngày 15 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì cuộc họp của Bộ Chính trị với Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Cần Thơ để cho ý kiến về việc tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 45, nghị quyết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các tầng lớp nhân dân thành phố Cần Thơ đã nỗ lực quán triệt, tổ chức triển khai thực hiện và đạt được những kết quả quan trọng, tập trung vào 6 nhóm nội dung lớn.
Quy hoạch xây dựng thành phố theo hướng văn minh hiện đại luôn chú trọng bổ sung, điều chỉnh quy hoạch phát triển công nghiệp theo hướng ưu tiên phát triển các ngành, các sản phẩm có giá trị gia tăng lớn, hàm lượng tri thức, khoa học công nghệ cao, ít gây ô nhiễm, lồng ghép công tác bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thành phố cũng đã tận dụng mọi cơ hội, khai thác, phát huy tối đa các tiềm năng lợi thế để phát triển kinh tế với tốc độ nhanh, bền vững, có hiệu quả và có sức cạnh tranh cao, chuyển dịch nhanh cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp, dịch vụ, nông nghiệp công nghệ cao.
Qua 10 năm, kinh tế của thành phố Cần Thơ tăng trưởng tốc độ bình quân đạt 13,98%. Riêng năm 2015, tổng sản phẩm trên địa bàn tăng gấp 4,2 lần so với năm.
2004. GDP bình quân đầu người tăng gấp 7,7 lần so với năm 2004.
Cần Thơ huy động các nguồn lực để phát triển nhanh kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội và kiến thiết đô thị, kết hợp chặt chẽ phát triển kinh tế xã hội với củng cố quốc phòng an ninh.
Các lĩnh vực giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, y tế, văn hóa đạt được nhiều kết quả tích cực, an sinh xã hội được bảo đảm.
Thành phố cũng đã tiếp tục củng cố tổ chức, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị, nhất là tại cơ sở, làm tốt công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các tổ chức Đảng.
Sau khi nghe Thường vụ Thành ủy thành phố Cần Thơ báo cáo, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị đã phát biểu nhiều ý kiến đánh giá về bản báo cáo, phân tích và chỉ ra thêm những điểm cần bổ sung, điều chỉnh, phát huy trong phương hướng, nhiệm vụ và giải pháp.
Để đẩy mạnh thực hiện nghị quyết số 45 NQTU từ nay đến năm 2025.
Trên cơ sở tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết 45 NQTU và vận dụng sáng tạo nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, Đại hội Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 13 và các nghị quyết của Trung ương từ nay đến năm 2020, Cần Thơ cần phát huy những kinh nghiệm, thành tích tốt đã đạt được để thực hiện nghị quyết một cách tích cực, quyết liệt và đạt hiệu quả cao hơn.
Phát triển Cần Thơ theo hướng phát huy.
Tối đa các nguồn lực, lợi thế, tìm ra các động lực mới để xây dựng và phát triển thành phố, trở thành thành phố đồng bằng, văn minh, hiện đại, sáng, xanh, sạch, đẹp, một trong những đô thị lớn của cả nước, đóng vai trò trung tâm của vùng trên tất cả các lĩnh vực đời sống xã hội và là động lực thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của toàn vùng.
Nhiều đồng chí Bộ Chính trị mong muốn hôm nay đấy là Cần Thơ đoàn kết mạnh mẽ, vươn lên hơn nữa, quyết liệt hơn, năng.
Họp kết thúc thành công tốt đẹp vào chiều cùng ngày.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn hãy cùng điểm lại một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Chiều 15 tháng 9 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ Viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường, tham dự hội chợ Trung Quốc ASEAN.
Hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 13 và thăm khu hành chính đặc biệt Hồng Kông từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Đây là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và cũng là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước ta sau Đại hội 12.
Tại Bắc Kinh, Thủ tướng và đoàn đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, hội đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường và gặp các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên đã ra thông cáo chung Việt Nam Trung Quốc gồm 15 điểm cũng như ký kết 9 văn kiện hợp tác.
Sau khi rời Bắc Kinh tại Hồng Kông, Thủ tướng đã có cuộc gặp với trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lương Chấn Anh, Tổng thư ký chính quyền Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Thủ tướng đã dự diễn đàn kinh doanh và đầu tư Hồng Kông Việt Nam và chứng kiến lễ ký kết các thỏa thuận hợp tác và hợp đồng thương mại giữa các doanh nghiệp hai bên với tổng giá trị gần 10 tỷ đô la Mỹ.
Sáng nay 15 tháng 9, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14. Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội tại kỳ họp này khoảng 24 ngày, không kể các ngày nghỉ.
Quốc hội họp phiên trù bị và khai mạc vào ngày 20 tháng 10 năm 2016 và dự kiến bế mạc vào ngày 22 tháng 11 năm 2016.
Theo dự kiến, vấn đề khắc phục hậu quả sự cố môi trường biển liên quan đến Formosa sẽ là một phần trong báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 của chính phủ.
Tại kỳ họp này, Chính phủ cũng sẽ báo cáo trước Quốc hội về tình hình Biển Đông sau khi có phán quyết của tòa trọng tài trong vụ kiện giữa Philippines và Trung Quốc, đối sách của Việt Nam trong thời gian tới.
Buổi chiều tiếp tục phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Đa số đại biểu cơ bản nhất trí với tờ trình của Chính phủ về sự cần thiết của sửa đổi luật quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế trong quá trình thực hiện luật trong thời gian qua.
Một số đại biểu cho rằng việc dư luận quan tâm nhất trong thời gian qua là xe công và nhà công vụ được quản lý thế nào.
Đồng thời đề nghị báo cáo tổng kết thi hành phải làm rõ được tình hình thực tiễn sử dụng nhà công vụ, xe công vụ và xử lý như thế nào.
Sáng nay 15 tháng 9, Tổng công ty xây dựng Thủy lợi 4, Ban quản lý dự án Thủy điện Sông Bung 2.
Tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm hai nạn nhân mất tích do sự cố tràn nước vào hầm dẫn dòng công trình thủy điện Sông Bung 2.
Đến trưa nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân mất tích.
Ban quản lý dự án, nhà thầu và các đơn vị thi công tập trung thiết bị, máy xúc để chặn dòng, đắp đê quai.
Tiến hành trục vớt hai máy đào bị cuốn trôi nhằm tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Trong quá trình tìm kiếm, nước sông chảy xiết, đất đá bồi lấp chiếc máy đào thứ hai.
Nên việc trục vớt máy đào để tìm kiếm người bị nạn gặp nhiều khó khăn.
Sau một thời gian bị chính các bậc phụ huynh ngăn cấm đến trường, cho đến sáng nay ngày 15 tháng 9.
Đã có 1.452 trên 1.514 học sinh các cấp học ở xã Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã đến trường.
Tại trường Trung học cơ sở Hải Hà có 506 em trên 520 em đến trường, trường Trung học Kỳ Hà 681 trên 694 em.
Và trường mầm non Kỳ Hà.
Có 205 trên 300 em đến trường học tập trở lại.
Còn riêng bậc học mầm non, hiện 100% phụ huynh đã đến trường đăng ký cho con học trở lại.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ sẽ sớm dỡ bỏ trừng phạt kinh tế Myanmar.
Bão Meranti gây thiệt hại lớn ở Đài Loan, Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, Mỹ sẵn sàng dỡ bỏ trừng phạt kinh tế áp đặt đối với Myanmar.
Đây là tuyên bố được Tổng thống Mỹ Barack Obama đưa ra trong cuộc hội đàm tại Nhà Trắng.
Với cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi, người đang có chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Washington.
Tại cuộc hội đàm với cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi, Tổng thống Obama tuyên bố.
Mỹ đang chuẩn bị dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt kinh tế áp đặt với Myanmar trong thời gian qua.
Washington sẽ đưa Myanmar trở lại danh sách các nước được hưởng hệ thống ưu đãi phổ quát.
Cơ chế này sẽ khích lệ các doanh nghiệp và thể chế phi lợi nhuận của Mỹ tăng cường đầu tư tại Myanmar.
Tôi cho rằng những bước đi như vậy sẽ mang lại cho nước Mỹ, cho các doanh nghiệp và các tổ chức phi lợi nhuận của chúng ta.
Các ưu đãi đầu tư và cơ hội tham gia kinh doanh tại một đất nước có tiềm năng.
Để trở thành một đối tác dân chủ và thịnh vượng của Mỹ tại khu vực Đông Nam Á.
Bà Aung San Suu Kyi cho rằng đây là thời điểm thích hợp để Mỹ dỡ bỏ mọi biện pháp trừng phạt kinh tế.
Khi quốc gia này đã đạt được nhiều tiến bộ trong tiến trình chuyển tiếp dân chủ.
Và hiện đang mở cửa thị trường cho tất cả các nhà đầu tư.
Đầu năm nay, Mỹ đã nới lỏng một phần các biện pháp trừng phạt Myanmar.
Nhằm khuyến khích tiến trình cải cách chính trị tại nước này.
Chuyến thăm của bà Aung San Suu Kyi được đánh giá là một bước ngoặt mở ra hy vọng mới.
Cho quan hệ song phương giữa hai nước.
Malaysia hôm nay cho biết mảnh vỡ của máy bay được phát hiện trên đảo Pemba.
Ngoài khơi Tanzania hồi tháng 6 vừa qua là của máy bay bị mất tích.
Mang số hiệu MH370 thuộc hãng hàng không Malaysia Airlines.
Bộ Giao thông Malaysia cho biết mảnh vỡ là một phần cánh của chiếc máy bay.
Sẽ được kiểm tra thêm để xem xét liệu vật chứng này có thể dẫn tới bất kỳ điều gì.
Liên quan tới các tình huống xung quanh vụ MH370 bị mất tích hay không.
Trước đó, các nhà điều tra khẳng định một mảnh vỡ máy bay được phát hiện.
Trên đảo Reunion của Pháp hồi tháng 7 năm ngoái là một phần của máy bay MH370.
Hiện các nhà điều tra đang kiểm tra một số mảnh vỡ khác được tìm thấy.
Ở Mozambique, Nam Phi và đảo Rodrigues.
Giới chức địa phương Đài Loan của Trung Quốc hôm nay cho biết đã có hàng chục người thương vong.
Kể từ khi siêu bão Meranti đi qua phía nam một ngày trước.
Một người thiệt mạng và 51 người bị thương kể từ khi siêu bão Meranti.
Quét qua phía nam vùng lãnh thổ Đài Loan Trung Quốc.
Nạn nhân thiệt mạng là một ngư dân 58 tuổi.
Bị sóng cuốn trôi. Thi thể của người này được tìm thấy sáng nay.
Tại thành phố Cao Hùng, phía nam hòn đảo.
Theo công ty điện lực Đài Loan, bão Meranti kèm theo mưa to.
Và sức gió giật gây mất điện cho hơn 1 triệu gia đình.
Trung tâm hoạt động khẩn cấp của Đài Loan ước tính cơn bão này sẽ gây thiệt hại.
Cho lĩnh vực nông nghiệp khoảng 3,15 triệu đô la Mỹ.
Ngoài ra, cơn bão Meranti cũng khiến hơn 710.000 gia đình phải sống trong tình trạng thiếu nước.
Các trường học và các doanh nghiệp địa phương phải đóng cửa.
Hơn 230 chuyến bay tới Đài Loan đã bị hủy bỏ.
Ukraine vừa cho biết đã gửi lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO yêu cầu tiến hành.
Các cuộc tham vấn chính thức với Nga liên quan đến việc Moscow quyết định hạn chế hàng hóa Ukraine quá cảnh.
Đây là bước đầu tiên trong tiến trình khiếu kiện theo quy định của WTO.
Trang web chính thức của Bộ Phát triển Kinh tế Nga đã đăng tải thông tin rằng.
Quá trình tham vấn kéo dài 60 ngày là thời gian bắt buộc trong giai đoạn.
Trước khi diễn ra phiên tòa xét xử để giải quyết tranh chấp.
Nếu trong thời gian này các bên không tìm được giải pháp cùng chấp nhận được.
Thì bên đề nghị tham vấn có quyền yêu cầu thành lập ban hội thẩm. Bộ Phát triển Kinh tế Nga.
Cùng với các ngành liên quan phối hợp xem xét kỹ lưỡng yêu cầu của Ukraine cùng các chi tiết cụ thể.
Hồi tháng 2 năm nay, Ukraine cũng đã từng tính kiện Nga lên WTO.
Vì các hành động cấm vận và hạn chế quá cảng hàng hóa của Ukraine tới Trung Á.
Các bên tham gia đối thoại dân tộc tại Cộng hòa Dân chủ Congo vừa thông báo.
Đã đạt thỏa thuận về tiến trình bầu.
Cử sắp tới tại nước này.
Thỏa thuận trên mở đường nối lại đối thoại dân tộc giữa các phe phái đối lập và chính phủ.
Trước đó, phái đoàn của phe đối lập đã ngừng tham gia cuộc đối thoại.
Do bất đồng về thời điểm tiến hành bầu cử tổng thống.
Phe đối lập yêu cầu ưu tiên bầu cử tổng thống trước.
Trong khi chính phủ khẳng định cần tiến hành bầu cử ở địa phương trước.
Như vậy, bầu cử tổng thống có thể bị trì hoãn.
Ông Vital Kamerhe, đại diện cho phe đối lập xác nhận rằng.
Chấp thuận đối thoại với chính quyền và hai bên đã thống nhất.
Để Ủy ban bầu cử quốc gia độc lập ấn định thời điểm tổ chức bầu cử theo luật định.
Liên Hợp Quốc đánh giá cuộc đối thoại này là giải pháp duy nhất.
Để thoát khỏi tình trạng bế tắc và căng thẳng chính trị hiện nay tại nước này.
Theo số liệu của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn hôm nay công bố.
Hơn 3 triệu trẻ em tị nạn đang ở độ tuổi đi học mà không được đến trường.
Người đứng đầu Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Filippo Grandi cho biết.
Khoảng 3,7 triệu trong số 6 triệu trẻ em không được đi học.
Tuyên bố được ông Grandi đưa ra trước thềm hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn và người di cư dự kiến tổ chức tại New York của Mỹ vào ngày 19 tháng 9 tới.
Báo cáo của ủy ban trên cũng cho thấy.
Chỉ 50% số trẻ em tị nạn trên thế giới được đi học từ cấp tiểu học.
Tính trung bình toàn cầu, số trẻ em được đi học từ tiểu học là hơn 90.
Còn ở cấp trung học chỉ có 22% và cấp đại học là 1.
Tại Syri, tính đến tháng 6 vừa qua.
Chỉ có 60% trẻ em ở Syri được đến trường.
2,1 triệu trẻ em không được tiếp cận giáo dục.
Ngoài ra, gần 5 triệu trẻ em Syri đã chạy sang các quốc gia láng giềng.
Những nơi mà việc tiếp cận giáo dục cũng rất khó khăn.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.